Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội tỉnh Thanh Hóa, đến hết tháng 10 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa có 730 doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp từ 6 tháng trở lên.
Tổng số nợ gồm cả lãi của doanh nghiệp nói trên khoảng gần 200 tỷ đồng, trong đó tiền lãi gần 62 tỷ.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Thanh Hóa cho biết có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội.
Bao gồm khó khăn do hoạt động sản xuất kinh doanh bị thu hẹp, chiếm dụng vốn, nợ chồng chéo, chậm được giải ngân dẫn đến tình trạng mất khả năng thanh toán, nhiều doanh nghiệp dừng hoạt động hoặc giải thể.